Kiệt, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh, một chiếc xe ben được cho là mất thắng đã tông đổ dải phân cách rồi lao xuống kênh nước ven đường. May mắn là tài xế đã thoát nạn. Khoảng 5 giờ sáng ngày 14 tháng 7, nam tài xế điều khiển xe ben biển số 51G32031 trên đường.
Võ Văn Kiệt. Khi xe vừa qua giao lộ với đường Mai Xuân Thưởng, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh thì.
Bất ngờ gặp sự cố tông đổ giải phân cách bằng thép rồi quật ngã cây xanh và lan can rồi lao.
Xuống kênh Tàu Hủ. May mắn tài xế kịp thoát ra ngoài trước khi chiếc xe chìm xuống nước.
Tiếp nhận thông tin sự cố, lực lượng chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường và tiến hành trục vớt.
Tiện. Phải đến trưa cùng ngày, xe ben gặp nạn mới được đưa lên bờ, tuy nhiên đã bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, để đảm bảo cho công tác thi hành án một vụ kiện tranh chấp tài sản liên quan đến hợp.
Tác đầu tư thành lập công ty, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm.
Thời ra quyết định cấm xuất cảnh và phong tỏa một phần tài sản của chủ một hợp tác xã rau sạch.
Người bị cấm xuất cảnh và phong tỏa một phần tài sản là ông Nguyễn Công Thừa, 47 tuổi.
Chủ hợp tác xã Anh Đào, tỉnh Lâm Đồng. Theo nội dung vụ kiện, năm 2018, công ty cổ phần nông nghiệp.
Unifarm, công ty Vietland Capital và hợp tác xã Anh Đào, người đại diện là ông Nguyễn Công Thừa.
Hợp tác đầu tư thành lập công ty cổ phần rau Anh Đào, tổng mức vốn đầu tư là 70 tỷ đồng.
Tuy nhiên, khi các bên góp đủ vốn nhưng chưa bàn giao quyền sử dụng đất, máy móc liên quan để hoạt.
Động nên không xảy ra kiện tụng. Ngoài ra, ông Thừa đã rút toàn bộ tiền của cổ đông đóng góp để sử.
Dụng vào mục đích cá nhân. Sau khi họp hội đồng quản trị, ông Thừa đã thừa nhận và cam kết hoàn trả.
Lại tiền. Tuy nhiên đã quá hạn hơn một năm nhưng ông Thừa vẫn chưa trả lại số tiền góp vốn trên.
Liên quan đến vụ việc này, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản kiến nghị Tòa án Nhân.
Dân cung cấp, xác minh thu thập chứng cứ để có căn cứ giải quyết vụ án giữa nguyên đơn là công ty.
Cổ phần Nông nghiệp Uniform và bị đơn là ông Nguyễn Công Thừa theo quy định của pháp luật.
Sau khi tiếp nhận đơn tố cáo của doanh nghiệp tại khu công nghiệp Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh vì cho rằng bị cưỡng chế sai quy định. Mới đây thì Văn phòng Bộ Công an đã chuyển.
Đơn cho công an huyện Bình Chánh để chỉ đạo giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật và có.
Báo cáo cho Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết. Theo trình bày và phản ánh của
Ông Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty GTP đang hoạt động tại khu công nghiệp Phong Phú, huyện Bình.
Chánh, tp Hcm. Ông Giang cho rằng đoạn cưỡng chế của Ủy ban nhân dân xã Phong Phú do ông Phùng.
Quốc Việt, Phó Chủ tịch làm trưởng ban đã tiến hành cưỡng chế tháo dỡ và thu giữ tài sản của.
Công ty ông là không đúng thẩm quyền, không phù hợp với quy định của pháp luật và đề nghị cơ quan.
Chức năng điều tra làm rõ. Theo đó, công ty GTP ký hợp đồng với công ty TMT, đơn vị được công ty cổ.
Phần khu công nghiệp Phong Phú thuê để làm bảo vệ và quản lý tài sản tại khu đất 120 hectare. Năm
Công ty GTP đầu tư 20 tỷ đồng để làm hạ tầng. Tuy nhiên, công ty TMT lại thanh lý hợp đồng với.
Công ty Phong Phú. Sau đó, Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh ra quyết định xử lý tình trạng trái phép và ghi.
Rõ là công ty Phong Phú. Thế nhưng ngày 16 tháng 6 năm 2020, Ủy ban nhân dân xã Phong Phú lập đoàn cưỡng chế và.
Thu giữ tài sản của công ty GTP với giá trị tài sản khoảng 900 triệu đồng mà không lập biên bản.
Sau đó ông Giang đã làm đơn tố cáo hành vi của ông Phùng Quốc Việt đến các cơ quan chức năng.
Sau khi tiếp nhận đơn thư, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chuyển đơn của ông.
Giang đến trưởng công an huyện Bình Chánh chỉ đạo giải quyết theo quy định. Chúng tôi sẽ liên hệ.
Với Ủy ban nhân dân xã Phong Phú để tìm hiểu thêm thông tin về vụ việc.
Năm 2007, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển du lịch đảo Phú Quốc.
Giai đoạn năm 2006-2020, du lịch phát triển đã thúc đẩy kinh tế đi lên, tuy nhiên thì kéo theo đó.
Là tình trạng tranh chấp đất đai.

giai đoạn năm hai nghìn sáu hai nghìn hai mươi du lịch phát triển du lịch đảo phú quốc giai đoạn năm hai nghìn sáu hai nghìn hai mươi
chúng tôi sẽ liên hệ với ubnd xã phong phú để tìm hiểu thêm thông tin về vụ việc
Mới đây, truyền hình Công an Nhân dân nhận được phản ánh của ông Nguyễn Văn Em.
Ngụ ấp Suối Mây, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, về việc Ủy ban Nhân dân xã Dương Tơ.
Tổ chức đo đạc phá dỡ nhà ông Em theo đơn xin hỗ trợ của người dân vì cho rằng.
Ông em đã dựng nhà trên diện tích đất của người khác.
Tuy nhiên, ông Em khẳng định mảnh đất 27.000 m2 ông mua từ năm 2004 bằng giấy viết tay là đúng quy định của pháp luật.
Và quá trình khai phá diện tích đất trên có sự xác nhận của chính quyền sở tại.
Mảnh đất của tôi là mảnh đất 27.000 mét vuông, tôi mua là cái mặt tiền nguyên cái đám chàm này nè.
Mà bây giờ nó có sổ mà bốn cái người sổ đỏ ở trên đất tôi.
Nhưng mà chỉ có công an địa chính đi lại là nói là sổ đỏ trên đất.
Nhưng mà không có thấy một người chủ nào mà đi ra là nói là có chủ dân.
Chỉ là nói là có cái sổ trên đất thôi.
Nhưng mà tôi nói là tôi cũng gửi đơn biết bao nhiêu lần lên xã Dương Tơ rồi.
Yêu cầu chính quyền có chức năng giải quyết cái phần đất mà là 27.000 mét vuông của tôi.
Mà tại sao có bốn cái sổ đỏ ở trên đất của tôi?
Mà tại sao tôi không biết?
Ông em cũng cho rằng quá trình canh tác quản lý khu đất trên không thấy ai đến tranh chấp.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân xã Dương Tơ lại khẳng định.
Ông Em đã lấn đất của ba người khác đã có sổ đỏ vào năm 2000.
Khi biết được thông tin, ông em đã đối chất với người có sổ đỏ.
Và đặt hoài nghi về quy trình cấp sổ cho ba người này.
Đồng thời cho rằng việc phá dỡ nhà của Ủy ban nhân dân xã là chưa thỏa đáng.
Trong lực lượng của mình đi thì bố trí thì có kế hoạch, có số lượng.
Bao nhiêu là mình.
Có trong kế hoạch, có phân bổ, có chỉ tiêu hết, đó quy trình hết.
Còn cái chuyện mà cái lực lượng mà bên bốn hộ kia người ta thuê nhân công đó.
Để người ta tháo dỡ thì cái lực lượng mình không có quản lý.
Thì chỗ xã cũng chỉ đạo địa chính là.
Ký giấy giới thiệu địa chính là lên liên hệ với.
Mượn lại cái hồ sơ xét duyệt nguồn gốc cho bốn cái hộ mà được sổ đỏ đó.
Kiểm tra lại quy trình cấp xét duyệt có đúng hay không.
Đó thì đang làm cái vấn đề này để trả lời bằng văn bản cho chỗ hộ vận tải.
Thì cái việc cấp sổ có đúng hay không?
Nhưng mà trên thực tế hiện nay thì cái việc cấp sổ thì mình chưa có khẳng định là đúng hay sai.
Nhưng mà hiện nay thì bốn người đó đã có sổ.
Cái chừng nó cho vô thì cái tốp nó đi hết.
Thì tôi vô thì nhà như thế này không còn gì hết.
Tôi cũng mong các nhà chức trách có thẩm quyền để giải quyết.
Để cho ba gia đình để ổn định, để sinh hoạt hàng ngày.
Chứ bây giờ tâm trạng không còn gì nữa hết.
Như vậy, trong vụ việc này, khi người được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất có đơn thư cho rằng.
Ông Em lấn chiếm đất thì Ủy ban nhân dân xã Dương Tơ phải tiến hành hòa giải.
Và hướng dẫn người dân khởi kiện ra tòa để được giải quyết theo đúng thẩm quyền.
Đến khi bản án giải quyết tranh chấp đất có hiệu lực pháp luật.
Thì cơ quan thi hành án dân sự sẽ tổ chức thi hành, buộc bên lấn chiếm phải trả đất cho bên kia.
Trước tình trạng tranh chấp đất đai diễn ra phức tạp tại Phú Quốc, thì người dân cần phải tuân thủ pháp luật.
Chính quyền địa phương cũng cần giải quyết các vụ việc theo thẩm quyền để đảm bảo tính khách quan và minh bạch.
Chiều nay ngày 14 tháng 7, Tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa thứ 9 đơn vị 5.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri quận 5 sau kỳ họp lần thứ 20 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đến dự.
Và phát biểu tại buổi làm việc, những vấn đề về kinh tế, xã hội và bổ nhiệm nhân sự được cử tri đặc biệt quan tâm.
Thay mặt tổ đại diện Hội đồng Nhân dân tp Hcm, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đã báo cáo kết quả kỳ họp thứ 20 Hội đồng Nhân dân thành phố, tình hình kinh tế văn hóa xã hội 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ giải pháp 6 tháng cuối năm 2020, chương trình hoạt động giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Cử tri quận 5 đã bày tỏ sự phấn khởi trước những kết quả đã đạt được và nhất trí cao với phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, cử tri quận 5 đã kiến nghị một số lĩnh vực như cần tăng cường công tác giám sát trả lời các kiến nghị của cử tri.
Giám sát việc thực hiện các công trình không đảm bảo tiến độ về thời gian quy định, công tác đảm bảo an ninh trực tự trên địa bàn.
Ngoài ra, cử tri còn đặc biệt quan tâm đến công tác tuyển dụng, bổ nhiệm cán bộ các cấp, lựa chọn nhân sự.
Chuẩn bị đại hội đảng sắp tới của thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt đoàn đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố, đại biểu Dương Anh Đức đã trân trọng cảm ơn sự quan tâm.
Cùng những ý kiến thẳng thắn tâm huyết của cử tri quận 5.
Các đề xuất kiến nghị cử tri sẽ được chuyển đến các cơ quan chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Và sẽ thông tin kết quả trả cho cử tri trong thời gian sớm nhất.
Kính thưa quý vị, sau khi Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua nghị quyết thực hiện tăng cường vận tải hành khách công cộng.
Kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện xe cá nhân, trong đó thì có giải pháp thu phí xe ô tô đi vào trung tâm thành phố.
Dưới góc độ là người dân, chuyên gia và kinh doanh vận tải, giải pháp này có đem lại hiệu quả kéo giảm tình trạng ùn tắc giao thông hay không?
Theo đề xuất này, sẽ thu phí vào giờ cao điểm từ 6 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 19 giờ.
Mức thu đối với ô tô con là 40 đồng mỗi lượt, ô tô khách là 50 đồng.
Xe taxi được giảm 25% còn 30 đồng mỗi lượt.
Miễn phí đối với xe buýt. Là một doanh nghiệp với hơn 20 đầu xe đang hoạt động vận tải hành khách.
Ông Phạm Viết Trình hết sức lo ngại đối với vấn đề phí chồng phí.
Nếu áp dụng mỗi xe mất tới 10 mười năm chi phí, đồng nghĩa doanh thu giảm tương ứng.
Để sở hữu một chiếc xe ở Việt Nam mình thì tất cả những loại thuế nó đã cao rồi, phí thì cũng rất là nhiều loại phí rồi.
Bây giờ để thêm một lộ phí này nữa thì nó là ảnh hưởng cho doanh nghiệp và người dân đấy.
chúng ta phải xây dựng hệ thống giao thông
Thống giao thông trên cao và trên các tuyến trục chính cũng như là các hệ thống giao thông đường chính mà chúng ta.
Thứ nhất là chúng ta giải quyết được cái lượng chia nhỏ cái lượng giao thông lưu thông.
Thứ hai là chúng ta kết nối giữa các quận huyện với nhau chứ không phải là cái giải pháp mà chỉ làm những cái cầu vượt tạm thời.
Nếu áp dụng việc thu phí này, tp hcm sẽ xây 34 trạm thu phí bao quanh khu vực quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10.
Hình thức soát vé tự động không dừng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng vẫn có nhiều bất cập ngay trong mục đích thu phí cũng như tính khả thi của giải pháp này.
Người ta không thu tiền, người ta vẫn kiểm soát được.
Nếu mà kiểm soát là số lượng, mật độ và các cái phương tiện đi vào thì cái đó tất cả bằng các phương tiện camera ở các cái đầu như thế tôi cho rằng đã kiểm soát được rồi.
Những người sử dụng phương tiện cá nhân thì người ta quá rõ về cái cảnh kẹt xe.
Các thứ như thế nào.
Và họ sẽ tìm đủ mọi cách.
Nếu mà chúng ta đắp giống như nước ấy, chúng ta đắp cái bờ chỗ này thì nó sẽ tràn sang chỗ khác.
Mà nếu cái số lượng phương tiện nó không thay đổi thì nó sẽ xảy ra cái chuyện tức là chống được kẹt chỗ này thì nó lại kẹt sang chỗ khác.
Ở châu Á thì các thành phố như là Bangkok và Jakarta thì họ đã từng 3-4 lần nghiên cứu về cái dự án thu phí vào khu vực trung tâm.
Nhưng cuối cùng là đều chưa thực hiện được.
Cái doanh thu được từ ùn tắc là sẽ sử dụng cho cái việc gì?
Và có được sử dụng một cách quang minh chính đại hay không.
Thì do đó thì đấy cũng là những kinh nghiệm của thành phố khác mà rất hữu hiệu cho thành phố Hồ Chí Minh.
Các chuyên gia cũng lo ngại việc kiểm soát phương tiện và lập trạm thu phí vào các quận trung tâm vô tình dẫn đến vấn đề ngăn sông cách chợ.
Từ đó giá trị kinh tế của các khu vực này dần bị ảnh hưởng.